Diệp Minh Châu là họa sĩ, nhà điêu khắc có nhiều đóng góp cho nền mỹ thuật Việt Nam.
Đồng thời ông có nhiều kỷ niệm sâu sắc với Bác Hồ.
Cho tới khi mất, ông đã vẽ và nặn hàng trăm tác phẩm về Bác.
Trong đó được biết đến rộng rãi nhất có lẽ là bức tranh Bác Hồ với ba cháu thiếu nhi.
Trung Nam Bắc được ông vẽ bằng máu của mình và bức tượng bằng đồng Bác Hồ với thiếu nhi.
Dù là nghệ sĩ cầm cọ trong hoàn cảnh chiến tranh.
Diệp Minh Châu vẫn hăng hái hoạt động trong phong trào yêu nước.
Và sát cánh theo từng bước đi của nhân dân trong cuộc đấu tranh trừ giặc giữ nước.
Trong những ký họa vẽ ngay trên trận địa còn vương khói súng.
Đáng chú ý nhất là bức chiến sĩ Lê Hồng Sơn hy sinh lúc xung phong.
Được ông vẽ bằng chính máu của người chiến sĩ ấy.
Và đặc biệt là bức tranh Bác Hồ và ba cháu nhi đồng Bắc Trung Nam.
Được ông vẽ bằng chính những giọt máu của mình.
Không chỉ là một họa sĩ thành công với đề tài Bác Hồ.
Đề tài miền Nam, Diệp Minh Châu còn là nhà điêu khắc tên tuổi trong giới nghệ thuật tạo hình.
Nhiều tác phẩm của ông đã đi vào lịch sử.
Trở thành tài sản quý của nhiều bảo tàng mỹ thuật lớn trong nước.